Theo Hiệp định Thương mại Tự do vừa được ký kết này, ở chiều ngược lại, Liên minh châu Âu EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu ngay lập tức.
Đối với 85,6% số dòng thuế, tương đương với 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Việc cắt giảm thuế quan của cả hai phía Việt Nam và EU được các chuyên gia đánh giá sẽ nâng cao tốc độ tăng trưởng kinh tế của nước ta.
Đồng thời tạo động lực để các doanh nghiệp vươn lên phát triển, đáp ứng đòi hỏi của môi trường cạnh tranh toàn cầu.
Theo lộ trình, trong vài năm tới, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 99,2% số dòng thuế, tương đương 99,7% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Đối với 0,3% kim ngạch xuất khẩu còn lại của Việt Nam, EU dành cho Việt Nam hạn ngạch thuế quan với thuế nhập khẩu trong hạn ngạch là 0%.
Như vậy có thể nói 100% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ được xóa bỏ thuế nhập khẩu sau một lộ trình ngắn.
Cho đến nay, đây là mức cam kết cao nhất mà một đối tác dành cho Việt Nam trong các hiệp định thương mại tự do FTA.
Đã được ký kết. Lợi ích này đặc biệt có ý nghĩa khi EU liên tục là một trong hai thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam ở thời điểm hiện tại.